Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thân mật đoàn đại biểu các anh hùng lực lượng vũ trang, tướng lĩnh, sĩ quan cao cấp.
Đã và đang công tác tại Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam qua các thời kỳ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng gửi đến các anh hùng lực lượng vũ trang.
Tướng lĩnh, sĩ quan, các cựu chiến binh Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu nói chung và Cục Tác chiến nói riêng.
Lời thăm hỏi, lời chúc tốt đẹp nhất nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và 75 năm ngày thành lập Cục Tác chiến.
Thủ tướng khẳng định thành tiệu mà đất nước đạt được là nhờ cả hệ thống chính trị đã vận dụng đúng đắn.
Đường lối, chủ trương của Đảng trong quản lý điều hành kinh tế xã hội, kiên quyết đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch nhằm làm suy yếu Đảng, nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân, kết hợp với đẩy mạnh việc thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn các anh hùng lực lượng vũ trang, tướng lĩnh, sĩ quan, cựu chiến binh Cục Tác chiến.
Qua các thời kỳ, phát huy hơn nữa phẩm chất bộ đội Cụ Hồ và truyền thống cao quý của đơn vị.
Luôn là những cán bộ gương mẫu đi đầu trong các hoạt động xây dựng Đảng, bộ máy nhà nước ở địa phương.
Nơi cư trú, nêu gương cho thế hệ trẻ nuôi dưỡng ý chí phấn đấu.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu.